Tại thành phố Hạ Long, đoàn liên ngành của tỉnh Quảng Ninh gồm đại diện Bộ đội Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công an, Cục Thi hành án dân sự và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh vừa tổ chức tiêu hủy công cụ, ngư cụ khai thác thủy sản trái phép.
Số công cụ ngư cụ khai thác trái phép bị tiêu hủy bao gồm 600 kg dây điện, 105 chiếc kích điện, 10 súng bắn điện, 27 ắc quy, 24 bộ đồ lặn, 4 máy nén khí, 772 mét dây điện, 1.370 ống dẫn hơi và 180 chiếc rọ lồng.
Đây là những công cụ khai thác thủy sản có tính hủy diệt cao, sẽ làm chết tôm cá trong khu vực đánh bắt hoặc sẽ khai thác cạn kiệt cả những loài thủy hải sản nhỏ.
Khiến các loài thủy hải sản không thể sinh sôi phát triển.
Đồng thời còn gây ô nhiễm môi trường. Trong thời gian triển khai kế hoạch thì Bộ Đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ được 73 vụ trên 73 phương tiện và trên 108 người vi phạm, đã xử phạt là 413 triệu đồng.
Tịch thu toàn bộ cái tang vật, căn cứ vào những cái tang vật đã tịch thu thì hôm nay Bộ Chỉ huy đã báo cáo Tỉnh ủy, Ủy ban cùng với các cơ quan ban ngành trong tỉnh thì tổ chức tiêu hủy toàn bộ cái tang vật vi phạm trên biển, khai thác thủy sản trên biển. Với cái mục đích là để ngăn chặn tuyệt đối, kiên quyết những cái hoạt động mà khai thác thủy sản bằng cái phương tiện cấm.
Trong thời gian tới, các cấp các ngành của Quảng Ninh tiếp tục triển khai nhiều giải pháp tích cực trong công tác tuyên truyền vận động, tăng cường kiểm tra, kiểm soát trên biển để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm.
Các trường hợp sử dụng các phương tiện cấm để khai thác thủy sản, góp phần phát triển nguồn lợi thủy sản.